Tin yêu của người dân cũng như là sự quan tâm tạo điều kiện của chính quyền địa phương cũng như sự tin tưởng của lãnh đạo chỉ huy công an cấp trên thì là tất cả tập thể ban chỉ huy và cán bộ chiến sĩ công an xã cũng luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt trong cái dịp Tết Nguyên đán 2021 thì cái tinh thần trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ thì càng được nâng cao.
Mặc dù còn nhiều khó khăn về cơ sở vật chất, song lực lượng công an xã Đường Lâm vẫn luôn chủ động vươn lên, phát huy vai trò nòng cốt trong bảo đảm an ninh trật tự.
Và với nhiều cách làm hay, sáng tạo và nghiêm túc, hình ảnh công an xã chính quy đã trở thành điểm tựa cho nhân dân tại mỗi thôn, xóm tại Đường Lâm.

Tiêu biểu có năng lực, gương mẫu và uy tín cao trong cán bộ đảng viên nơi công tác.
Báo Lao động ghi nhận ý kiến của một số chuyên gia quốc tế đánh giá Đại hội 13 quyết định nhiệm vụ chính trị kinh tế quan trọng nhất của Việt Nam trong những năm tới.
Khẳng định những mục tiêu, nhiệm vụ và giải pháp được đưa ra tại đại hội là đúng đắn và phù hợp.
Nhiều chuyên gia cũng khẳng định những mục tiêu chiến lược mà đại hội vạch ra quan trọng nhất chính là tầm nhìn 2045.
Đưa Việt Nam trở thành một nền kinh tế phát triển.
Và đây sẽ là sứ mệnh mà ban lãnh đạo mới ở Việt Nam sẽ gánh vác sau đại hội.
Dịch COVID-19 đã và đang có những diễn biến phức tạp tại một số địa phương trong cả nước.
Ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống của người dân và các ngành nghề kinh doanh trong dịp Tết Nguyên đán cận kề.
Báo Thanh Niên cho biết người dân trong khu vực giãn cách xã hội tại huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Đang gặp phải đối mặt với nguy cơ.
Thiếu nhu yếu phẩm phục vụ đời sống.
Trong khi hàng hóa hải sản muốn tiêu thụ ra bên ngoài đang bị tắc.
Tại Ninh Bình và Bắc Giang, nhiều doanh nghiệp có số lượng người lao động tập trung lớn.
Đã chủ động hủy bỏ những bữa tiệc liên hoan cuối năm, điều chỉnh giờ ăn, đảm bảo tỷ lệ giãn cách.
Đồng thời phát thêm khẩu trang cho người lao động.
Còn tại Bình Dương, các doanh nghiệp đang vận động người lao động về quê ở vùng dịch.
Ở lại ăn Tết, cấp bách phòng chống dịch.
Ở một góc độ khác.
Báo Kinh tế và Đô thị ghi nhận hoạt động kinh doanh vận tải tại thủ đô Hà Nội đã bị ảnh hưởng không nhỏ.
Thị trường vé tàu Tết Nguyên đán vốn đã ảm đạm giờ càng ảm đạm hơn.
Lượng người sử dụng dịch vụ vận chuyển đường bộ, đường hàng không cũng giảm mạnh, đột ngột hơn so với những ngày trước.
Để phòng dịch, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định cho học sinh trên địa bàn ở nhà.
và học trực tuyến từ ngày hôm nay, mùng 1 tháng 2 năm 2022.
Báo Tuổi Trẻ ghi nhận Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng đề nghị các trường vẫn tổ chức dạy học qua Internet.
Vì tình hình dịch bệnh phức tạp, nếu sau Tết chưa kiểm soát được thì học sinh vẫn không thể đến trường.
Và việc chuyển sang học qua Internet trong thời gian này để các trường có sự chuẩn bị, sau dịp nghỉ Tết nếu tình hình dịch bệnh còn phức tạp sẽ không bị khoảng hẫng, bắt nhịp được ngay.
Cũng về vấn đề này, báo Kinh tế và Đô thị cho biết Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ra chỉ thị yêu cầu các sở giáo dục và đào tạo.
Chuẩn bị những phương án điều chỉnh kế hoạch giáo dục và chủ động triển khai tổ chức dạy học trực tuyến phù hợp với điều kiện thực tiễn của nhà trường.
Hiện nhiều trường đại học đã bắt đầu triển khai các phương án tổ chức đào tạo, thi trực tuyến trong thời gian tới. Quý vị và các bạn vừa cùng tôi điểm qua những thông tin.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Người đàn ông mặc áo tím và tài xế xe taxi.
Đến chiều ngày 31 tháng 1.
Người phụ nữ bán nước lượm tiền của cô gái.
đã thông qua công an để xin trả lại số tiền 15 triệu đồng.
Cùng với số tiền 4 triệu đồng được hoàn trả trước đó.
Tổng cộng người phụ nữ này đã gửi lại số tiền 19 triệu đồng.
Bên cạnh đó, cô gái cũng nhận được 3 triệu đồng ủng hộ.
Từ mạnh thường quân qua tài khoản ẩn danh.
Số tiền bị mất giờ đây chỉ còn 8 triệu đồng.
Người phụ nữ bán nước sau khi gặp cô gái.
Tại cơ quan công an đã gửi lời xin lỗi đến cô.
Người phụ nữ này kể rằng bản thân không biết lụm tiền là có tội.
Sau khi về nhà đã suy nghĩ rất nhiều và cảm thấy vô cùng có lỗi.
Trước sự hối lỗi của đối phương, cô gái cũng đồng ý bỏ qua.
Vì giờ đây cô cũng đã được hoàn trả đa phần số tiền bị mất.
Chỉ còn hơn một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Lượng hàng hóa phục vụ Tết ở thành phố Cần Thơ tăng cao.
Để đảm bảo an toàn cho người dân đón Tết.
Trong những ngày này thì công an thành phố Cần Thơ.
Đã triển khai các biện pháp phòng chống buôn lậu, hàng giả.
Và tăng cường kiểm tra phát hiện.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về an toàn thực phẩm trong ngày Tết.
Đây là 177.446 bao thuốc lá nhập lậu được cảnh sát kinh tế Cần Thơ.
Và các lực lượng chức năng mang đi tiêu hủy.
Số thuốc lá nhập lậu được cảnh sát kinh tế công an thành phố Cần Thơ.
Và công an các quận quyện phát hiện thu giữ từ giữa năm 2018 đến nay.
Theo ban chỉ đạo 389 thành phố Cần Thơ, tình hình vận chuyển thuốc lá nhập lậu.
Từng lúc còn diễn biến phức tạp với thủ đoạn tinh vi và thường gia tăng trong dịp Tết.
Trong các ngày qua, công an quận Ninh Kiều và quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Phát hiện bắt giữ nhiều vụ vận chuyển thuốc lá nhập lậu bằng ô tô.
Do các đối tượng mang từ Long An về thành phố Cần Thơ tiêu thụ.
Thu giữ tổng cộng 11.600 bao thuốc lá nhập lậu.
Để tránh phát hiện, các đối tượng này đã sử dụng nhiều biển số xe.
Đồng thời cải tạo tháo gỡ các ghế phụ của xe để chở thuốc lá.
Được sự chỉ đạo sâu sát của công an thành phố cũng như quận ủy rồi là công an quận.
Thì là đội cảnh sát giao thông cũng tăng cường kiểm tra.
Kịp thời phát hiện các trường hợp vận chuyển hàng lậu, hàng giả.
Cũng như là các loại chất cấm như pháo nổ.
Trong năm 2020 thì qua tổng kết thì lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Cần Thơ.
Đã triệt phá trên 200 vụ vi phạm pháp luật liên quan đến gian lận thương mại.
Sản xuất mua bán hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Đã xử phạt vi phạm hành chính trên 174 vụ, số tiền là trên 3,5 tỷ đồng.
Đảm bảo an toàn Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Trong đó có một số biện pháp, giải pháp trọng tâm như sau.
Thứ nhất đó là tăng cường các biện pháp.
Tiếp tục tấn công trấn áp các loại tội phạm kinh tế nói chung.
Và đặc biệt là các loại tội phạm liên quan đến các hành vi sản xuất mua bán hàng cấm.
Vận chuyển hàng cấm, rồi sản xuất hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng, đặc biệt.
Đó là các cái mặt hàng mà phục vụ Tết Nguyên đán 2021.
Còn đây là gần 1 tấn thành phẩm mỹ phẩm kem mang nhãn hiệu Thanh Mây.
Comestic do cảnh sát kinh tế công an quận Cái Răng phát hiện thu giữ.
Trước đó tiến hành kiểm tra tại căn nhà không số thuộc tổ 69 khu vực 10.
Phường Hưng Phú, quận Cái Răng do Nguyễn Sĩ Hùng, 51 tuổi làm chủ.
Phát hiện số mỹ phẩm trên.
Ông Hùng đã không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Giấy chứng nhận đủ điều kiện, hồ sơ công bố các sản phẩm mỹ phẩm đã và đang sản xuất.
Để chống hàng giả, công an thành phố Cần Thơ còn phối hợp với ngành chức năng.
Phát hiện xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh hàng hóa không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Hơn 100 kg mì tươi test nhanh dương tính với hàng the khi lực lượng chức năng tiến hành.
Kiểm tra một cơ sở kinh doanh phân phối mì tươi trên địa bàn phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều.
Chủ cơ sở này cũng không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.

công an tp cn cũng không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh
Cục Cảnh sát môi trường thì đi sâu vào cái lĩnh vực an toàn thực phẩm trong cái Tết Tân Sửu này. Chỉ còn hơn một tuần nữa là đến Tết Tân Sửu 2021, các lực lượng chức năng công an thành phố Cần Thơ.
Tiếp tục tăng cường đấu tranh chống hàng lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Nhằm bảo vệ sức khỏe cho người dân trên địa bàn thành phố, góp phần mang đến mùa xuân an vui, hạnh phúc.
Tết là dịp để sum họp gia đình, nhưng không phải ai cũng được về quê đón Tết.
Trong đó có lực lượng đang ngày đêm làm nhiệm vụ tại các chốt phòng chống dịch Covid-19 ở biên giới.
Để chia sẻ nỗi vất vả của lực lượng này, Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đã tổ chức gói hàng trăm đòn bánh tét tặng cho gia đình chính sách và lực lượng bộ đội biên phòng.
Khoảng 300 cái bánh ít và 300 đòn bánh tét gói trọn yêu thương buộc chặt nghĩa tình của người dân biên giới.
Đã được các chị em hội phụ nữ tận tay gói để trao tặng các gia đình chính sách và lực lượng bộ đội biên phòng.
Ngày đêm gìn giữ bình yên cho người dân trên tuyến biên giới Hồng Ngự.
Chi phí từ sự đóng góp của các chị em phụ nữ và vận động mạnh thường quân trong và ngoài huyện.
Từng đòn bánh tét mang đậm hương vị Tết quê không đơn thuần là món quà từ tâm lý của người dân.
Mà đây còn là chất keo kết dính tình nghĩa của nhân dân với lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Đồng thời cũng là lời cảm ơn gửi đến các cán bộ chiến sĩ ở biên giới.
Vì những hy sinh thầm lặng gìn giữ sự bình an cho mọi người.
Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn giao thông, trong tháng 1 năm 2021.
Cả nước xảy ra 1.233 vụ tai nạn giao thông, khiến 608 người chết.
Bình quân mỗi ngày có 20 người chết vì tai nạn giao thông.
Bình quân một ngày trong tháng 1 năm 2021 xảy ra 40 vụ tai nạn giao thông.
Khiến 20 người tử vong và 29 người bị thương nhẹ.
Thống kê của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cũng cho biết.
Trong năm 2020, toàn quốc xảy ra 14.510 vụ tai nạn giao thông.
Làm 6.700 người chết, 10.804 người bị thương.
Một vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua xã Phú Riềng.
Huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe bồn tông trực diện vào xe ô tô 7 chỗ vượt phải.
Bất ngờ đánh lái cắt mặt xe bồn khiến cho phần hông xe 7 chỗ bị bẹp dí.
Và rất may là tài xế xe ô tô 7 chỗ may mắn thoát chết.
Cụ thể vào khoảng 10 giờ sáng ngày 31 tháng 1.
Chiếc xe ô tô 7 chỗ do ông Nguyễn Quang Tít điều khiển đến đoạn xã Phú Riềng.
Tài xế tăng ga.
Vượt bên phải lên phía trước chiếc xe bồn do tài xế Đặng Văn Chiến điều khiển.
Đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Vừa vượt lên trước đầu xe bồn, tài xế ô tô lại tiếp tục đánh lái sang làn đường xe bồn đang chạy.
Tuy nhiên, cú cắt mặt quá gấp và bất ngờ khiến cho tài xế xe bồn không kịp xử lý.
Tông trực diện vào hông bên trái của xe 7 chỗ.
Rất may mặc dù bị tông nát ở phần bên hông tài xế.
Nhưng tài xế xe 7 chỗ vẫn may mắn thoát chết và không bị thương.
Chiếc xe bồn cũng hư hỏng phần đầu.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi các sở giao thông vận tải địa phương.
Về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh do chủng mới của dịch COVID-19 gây ra.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố.
Phổ biến tuyên truyền và quán triệt đến tất cả các đơn vị kinh doanh.
Vận tải tại địa phương, thực hiện nghiêm chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Về một số biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Về quản lý hoạt động vận tải, Tổng cục Đường bộ yêu cầu Sở Giao thông Vận tải địa phương.
Tiếp tục chỉ đạo các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách, đặc biệt là loại hình.
Kinh doanh vận tải hành khách tuyến cố định xe hợp đồng, tuân thủ nghiêm ngặt.
Các biện pháp phòng chống dịch, khai báo y tế theo đúng quy định.
Các đơn vị kinh doanh khai thác bến xe liên hệ phối hợp với các cơ sở y tế.
Trung tâm y tế dự phòng phun thuốc sát trùng trong và ngoài khu vực bến xe.
Các phương tiện trong bến xe liên quan đến công tác quản lý đào tạo sát hạch lái xe.
Căn cứ chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và tình hình thực tế tại địa phương, xem xét dừng tổ chức đào tạo sát hạch.
Để đảm bảo tránh lây nhiễm covid mười chín trong cộng đồng, thực hiện các biện pháp.
Phòng dịch và giãn cách xã hội trong công tác quản lý đào tạo, sát hạch lái xe.
Theo hướng dẫn của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Không tăng lương tối thiểu vùng so với năm 2020, dừng phát hành thẻ từ ATM.
Thay bằng thẻ chip là những chính sách nổi bật có hiệu lực từ tháng 2 năm.
Nghị định 145/2020 sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 2 năm 2021.
Quy định chi tiết.
Và hướng dẫn một số điều của Bộ luật Lao động về điều kiện lao động và quan hệ lao động.
Theo đó, năm 2021 giữ nguyên mức lương tối thiểu vùng như năm 2020.
Tương đương mức 4.420.000 đồng một tháng áp dụng đối với doanh nghiệp hoạt động.
Trên địa bàn thuộc vùng 1. Mức 3.920.000 đồng một tháng áp dụng đối với doanh nghiệp.
Hoạt động trên địa bàn thuộc vùng 2. Mức 3.430.000 đồng một tháng áp dụng.
Đối với doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn thuộc vùng 3. Mức 3.070.000.
Đồng một tháng áp dụng đối với doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn thuộc vùng 4.
Thông tư 22/2020 của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam có hiệu lực từ ngày 16 tháng 2 năm 2021.
Sẽ sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư 19/2016 ngày 30 tháng 6 năm 2016 của Thống đốc.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam quy định về hoạt động thẻ ngân hàng.
Theo đó, từ ngày 31 tháng 3 năm 2021, các tổ chức phát hành thẻ thực hiện phát hành thẻ có pin.
Số nhận dạng ngân hàng do ngân hàng nhà nước cấp phải tuân thủ tiêu chuẩn cơ sở về thẻ chip nội địa.
Như vậy, từ ngày 31 tháng 3 năm 2021, các ngân hàng dừng phát hành thẻ từ ATM, thay vào đó sẽ phát hành thẻ chip.
Người nước ngoài vào Việt Nam làm việc dưới 30 ngày không cần giấy phép.
Đây là một trong những nội dung tại Nghị định 152/2020 của Chính phủ quy định về người lao động nước ngoài làm việc tại Việt Nam.
Căn cứ điều 7 nghị định này, người lao động nước ngoài không thuộc diện cấp giấy phép lao động gồm.
Người lao động nước ngoài là chủ sở hữu hoặc thành viên góp vốn của công ty trách nhiệm hữu hạn có giá trị góp vốn từ 3 tỷ đồng trở lên.
Người lao động nước ngoài vào Việt Nam làm việc tại vị trí nhà quản lý, giám đốc điều hành, chuyên gia hoặc lao động kỹ thuật.
Có thời gian làm việc dưới 30 ngày và không quá 3 lần trong một năm.
Nghị định có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 2 năm 2021.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn hơn 10 ngày nữa là năm Canh Tý sẽ khép lại và chúng ta sẽ chính thức bước sang.
Tân Sửu 2021 và năm nay do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, các hoạt động vui chơi và lễ hội được tổ chức theo quy mô nhỏ, hạn chế người tham dự.
Tuy nhiên, để lan tỏa và bảo tồn các giá trị văn hóa của Tết Việt, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Đã tổ chức những buổi phục dựng các nghi lễ trong Tết xưa với quy mô nhỏ.
Một trong số đó là nghi lễ truyền thống Tiến Xuân Ngư.
Có lẽ đây là một trong những buổi biểu diễn đáng nhớ nhất với những diễn viên trong đội.
Tế của Hoàng thành Thăng Long. Bởi đây là lần đầu tiên nghi lễ tiến Xuân Ngưu được Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long, Hà Nội.
Phối hợp Hội Di sản Văn hóa Thăng Long thực hiện, đặc biệt lại là trong những ngày này khi năm mới Tân Sửu 2021 sắp đến.
Chúng tôi rất là nỗ lực, rất là cố gắng để làm sao cái buổi dâng xuân này cho nó thật là đẹp, cho nó thật là hoành tráng. Và tôi rất hài lòng về các cháu đạo diễn trẻ mà đã làm nên được một cái kỳ tích về mùa màng của Việt Nam chúng ta. Lễ Tiến Xuân Ngưu tức là lễ hội tiến con trâu bằng đất để tống khí lạnh của mùa đông và đón khí ấm áp của mùa xuân đang đến, thường được tổ chức vào ngày lập xuân hàng năm. Nghi lễ.

Cùng với sự phát triển của xã hội, việc phục dựng những nghi lễ kinh thành xưa trong thời hiện tại là điều cần thiết.
Điều này không chỉ giúp lan tỏa các giá trị văn hóa tinh thần trong mùa lễ hội.
Mà còn giáo dục và truyền cảm hứng trân trọng truyền thống cho các thế hệ sau.
Thưa quý vị và các bạn, gần Tết, khi mà mọi người bắt đầu trở về quây quần bên mâm cơm gia đình.
Thì tại bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng, nhiều bệnh nhân vẫn phải đón cái Tết bên giường bệnh.
Thấu hiểu và chia sẻ với điều đó, các bạn trẻ trong câu lạc bộ Nhịp đập yêu thương đã mang không khí Tết vào trong bệnh viện.
Để phần nào mang đến những niềm vui giúp cho các bệnh nhân có thể mạnh mẽ vượt qua bệnh tật.
Và câu chuyện đẹp này sẽ có ngay sau đây, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Khi khắp nơi đang tất bật cho những ngày cuối năm, chờ đón khoảnh khắc sum vầy cùng gia đình.
Thì tại đây.
Có những người vẫn đang lặng lẽ chống chọi với nỗi đau của bệnh tật.
Mang Tết vào bệnh viện là mong muốn của những bạn trẻ trong câu lạc bộ Nhịp đập yêu thương.
Để họ quên đi rằng họ đang là bệnh nhân, để Tết vẫn ấm áp ở nơi đây.
Mình muốn lan tỏa những thông điệp là sự sẻ chia của mình.
Của những người sự sẻ chia của đồng bào, những người có hoàn cảnh khó khăn.
Nhất là bệnh nhân ung thư đang trong mùa Covid này.
Chỉ là một cái món quà nho nhỏ từ bức tranh thư pháp, những bức hình để mang một cái Tết để cho bệnh nhân.
Mong bệnh nhân được vượt qua những cơn đau, mong để chóng lành bệnh hơn.
Và cái điều mong muốn nhất của mình là cái nụ cười.
Nụ cười là một cái động lực, chính là động lực để mình tiếp tục hành trình này.
Trong không gian của bệnh viện, hình ảnh ông đồ cho chữ đầu năm.
Hoa đào, hoa mai, bánh chưng, bánh tét được dựng nên đã thực sự mang một không khí Tết đầy ấm áp.
Đến với những bệnh nhân nơi đây để họ có thêm niềm vui, động lực chiến đấu với bệnh tật.
Bác là bệnh nhân của bệnh viện, thấy các cháu nhiệt tình đến đây.
Để là đây động viên tinh thần của những người bệnh, để cái tinh thần thêm phấn chấn và quyết tâm điều trị bệnh mình cho chống có sức khỏe.
Các cô thấy cũng vui lắm.
Con và chiều giờ mấy cô cũng rủ để chuẩn bị để mình tham gia chương trình với đây cho vui.
Khi mà cái trường này tổ chức tại Ung Bướu thì riêng chú thì chú thấy là rất là vui.
Và động viên cho những người mà ốm đau, người ta chóng bình phục.
Không chỉ đơn giản là tổ chức một chương trình, là trao đi những món quà.
Mà hơn hết, những cái nắm tay ân cần.
Những lời động viên sức khỏe mới là điều mà các bạn trẻ mong muốn mang đến nơi đây.
Mong muốn duy nhất đó là mang đến niềm vui cho các cô chú đang điều trị ở bệnh viện Ung Bướu của mình.
Tại mong cô chú là có một cái Tết vui vẻ ở trên bệnh viện và không khí xuân có thể đến.
Còn bên trong không gian này, xuân thực sự đến từ những chia sẻ ấm áp như thế.
còn bên trong không gian này xuân thực sự đến từ những chia sẻ ấm áp như thế